dẫn tới tiềm bệnh nguy cơ gây mất an ninh trật tự
Những cái địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Đà Lạt, chủ yếu là những cái địa bàn như là khu vực chợ đêm, quảng trường và các công viên. Thì thường thường là các đối tượng sẽ tụ tập đông người ở những cái địa bàn công cộng đấy để mà có những cái hành vi là gây rối trật tự công cộng, dẫn tới tiềm ẩn nguy.
Thì nó là tương đối nó ổn định. Thì nói chung là mất cắp thì em thì cũng chưa từng, em buôn bán từ hồi giờ thì chưa từng bao giờ bị mất cắp hay gì hết.
Cũng nhờ mấy cái anh công an lực lượng đó để cho mình người dân mình có ý thức hơn.
Ngoài việc đảm bảo an ninh trật tự, giữ vững địa bàn, Công an Lâm Đồng đã tăng cường tuyên truyền.
Đảm bảo an toàn giao thông trên mọi cung đường để người dân có thể đón Tết du xuân an toàn nhất.
Ở mọi lúc mọi nơi, người dân đều nhận được sự tận tình, niềm nở của lực lượng công an.
Quân số ở trạm là trực chiến 100% trong cái dịp Tết Nguyên đán này.
Giữa trạm cảnh sát giao thông Madagui và chốt đèo Bảo Lộc có sự phối hợp với nhau về kiểm tra tốc độ.
Dưới này chúng tôi sẽ tổ chức một chốt chặn ở điểm đầu vào.
Giáp với địa bàn của tỉnh Đồng Nai.
Trên kia thì có một chốt trên đầu đèo Bảo Lộc.
Đây là cũng dịp đầu năm mới.
Nên là khi mà mình tổ chức thực hiện vừa đảm bảo an toàn giao thông cho người dân.
Cho các phương tiện trên đường cũng là thông qua cái dịp đầu năm mới này.
Thì cũng hướng dẫn rồi tuyên truyền cho người dân hiểu về luật giao thông rồi.
Tác hại của rượu bia khi tham gia giao thông.
Bên cạnh công tác điều tra, khám phá án, xử lý vi phạm.
Tuyên truyền nâng cao ý thức chấp hành pháp luật cho nhân dân.
Các chiến sĩ còn thường xuyên trao đổi về phương thức thủ đoạn phạm tội mới.
Cung cấp các thông tin vụ việc nổi cộm để mọi người nâng cao cảnh giác.
Chính sự gần gũi, thường xuyên liên tục ấy lại là dịp để người dân cung cấp.
Các thông tin có liên quan đến an ninh trật tự, từ đó chủ động giải quyết từ sớm.
Từ xa, ngăn ngừa và đấu tranh có hiệu quả với các hành vi vi phạm pháp luật.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an vừa gửi thư khen.
Chúc mừng tập thể cá nhân thuộc Công an tỉnh Điện Biên, Cục Cảnh sát Hình sự.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Và cơ quan đại diện Bộ Công an tại Lào vì đã có thành tích xuất sắc.
Trong phối hợp đấu tranh phá chuyên án 923P và đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Tại buổi lễ trao thưởng ngày 15 tháng 2 năm 2024, đồng chí Bí thư Tỉnh ủy khẳng định.
Các đơn vị trực tiếp tham gia phá án đã phối hợp chặt chẽ, linh hoạt với các đơn vị chức năng của Lào.
Phá thành công chuyên án bắt giữ khởi tố 27 đối tượng, giải cứu được 7 công dân Việt Nam bị.
Bị lừa đảo đưa sang Lào lao động bất hợp pháp như lao động khổ sai về nước.
Bên cạnh đó, thực hiện kế hoạch cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, Công an tỉnh Điện Biên đã đồng loạt ra quân nắm bắt địa bàn, đối tượng.
Ngay trong ngày 30 và mùng 1 Tết, Công an huyện Nậm Pồ đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng biên phòng.
Và các lực lượng chức năng của huyện kịp thời truy bắt được nhóm đối tượng gây án chết người.
Và nhóm đối tượng hiếp dâm xảy ra trên địa bàn.
Tại buổi lễ, nhiều tập thể và cá nhân đã được tặng bằng khen và trao thưởng.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm đang phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra vụ án mạng.
Sau va chạm xe máy trên đường 26 tháng 3, phường Bình Hưng Hòa.
Nạn nhân là người đàn ông 31 tuổi trú ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo điều tra vào khoảng 20 h 30 phút ngày 14 tháng 2 tại ngã tư đường Hương Lộ 3 và đường 26 tháng 3.
Đã xảy ra vụ va chạm giao thông giữa hai xe máy, trong đó nam thanh niên 16 tuổi ngụ tại quận Bình Tân điều khiển.
Xe máy hiệu SH chở theo bạn gái và va chạm với một xe máy khác do nam thanh niên điều khiển chở theo nạn nhân.
Sau va chạm, hai bên xảy ra cự cãi xô xát, vụ việc đã khiến cho nạn nhân tử vong tại chỗ.
Nam thanh niên cầm lái bị thương.
Nhận được tin báo, công an phường Bình Hưng Hòa đã nhanh chóng có mặt phong tỏa khám nghiệm hiện trường.
Và bắt giữ đối tượng gây án.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt giữ đối tượng giết người.
Trốn truy nã tại tp hcm.
Khi đang bán hàng rong trên đường phố.
Vào đầu năm 2023, trong lúc tham gia tiệc nhậu thì đối tượng Lê Đức, trú tại xã Nghĩa Hòa, huyện Tư Nghĩa.
Xảy ra mâu thuẫn với một người họ hàng. Trong lúc tức giận, Lê Đức đã dùng hung khí thực hiện hành vi giết người.
Sau khi gây án, Lê Đức đã bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh và thay đổi họ tên chỗ ở nhằm tránh sự truy tìm của cơ quan chức năng.
Trong dịp Tết vừa qua, Văn phòng Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt giữ được Lê Đức.
Khi đang buôn bán dạo tại xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình vừa chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Và công an thành phố Đồng Hới bắt giữ được đối tượng Nguyễn Hùng Anh, trú tại thành phố Đồng Hới.
Đang tàng trữ hơn 5 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc có trọng lượng hơn 2 kg.
Vào lúc 14 h 5 phút ngày 14 tháng 2, lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Hùng Anh khi đối tượng ôm một thùng cắt tông.
Nhận từ chiếc xe ô tô giao hàng đến phòng trọ của đối tượng tại đường Hàm Nghi thuộc phường Đồng Phú.
Tiến hành kiểm tra phát hiện lượng lớn chất ma túy được ngụy trang cất giấu tinh vi trong các túi ni lông, hộp nhựa.
Chứa bánh kẹo mỹ phẩm với hơn 5 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc có trọng lượng hơn 2 kg.
Hùng Anh là đối tượng có liên quan trong đường dây mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy số lượng lớn hoạt động liên tỉnh.
Với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt và manh động, vừa bị lực lượng phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Quảng Bình triệt xóa vào cuối tháng 1 năm 2024, bắt giữ ba đối tượng với hơn 10 kg ma túy tổng hợp.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An vừa khởi tố Đinh Khương Linh.
Sinh năm 1986, trú tại xã Nghi Liên, thành phố Vinh về tội cướp tài sản.
Và đây là đối tượng đã thực hiện vụ cướp tại một chi nhánh ngân hàng.
Như ANTV đã đưa tin vào khoảng 16 h 30 phút ngày 1 tháng 2 tại phòng giao dịch của chi nhánh ngân hàng trên địa bàn thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Linh đã bịt mặt, mặc áo khoác màu xám, đội mũ bảo hiểm đi xe máy, táo tợn xông vào một phòng giao dịch.
Đối tượng đã sử dụng hung khí là dao nhọn và một vật nghi là lựu đạn để đe.
Dọa uy hiếp nhân viên để cướp tiền.
Sau khi cướp được 46 triệu đồng, đối tượng nhanh chóng bỏ trốn về hướng thành phố Vinh.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo xác lập chuyên án, huy động các lực lượng đơn vị nghiệp vụ liên quan.
Và phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an triển khai phá án truy bắt được tên cướp.
Sau chưa đầy 48 giờ đồng hồ, cho đến 16 h 30 phút ngày 3 tháng 2.
Tại km 454 300 quốc lộ 1A thuộc xã Nghi Liên, đối tượng Đinh Khương Liên.
Đối tượng Đinh Khương Linh đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do tham gia đánh bạc cho nên nợ nần túng quẫn gây ra vụ cướp ngân hàng để lấy tiền trả nợ.
Bước đầu lực lượng công an thu giữ các vật chứng có liên quan gồm một xe máy là phương tiện dùng để di chuyển khi thực hiện hành vi phạm tội và nhiều tăng vật khác.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự.
Tạo điều kiện để nhân dân vui xuân đón Tết an toàn lành mạnh.
Hơn một tháng vừa qua, toàn lực lượng công an tỉnh Hải Dương đã dồn toàn lực, tập trung cao độ tấn công trấn áp toàn diện các loại tội phạm và đạt được nhiều kết quả khả quan.
Trong đợt cao điểm, Công an tỉnh Hải Dương đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện tập trung tuần tra kiểm soát địa bàn, đối tượng.
Tấn công chấn áp mạnh các loại tội phạm, giải quyết những vấn đề phát sinh về an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Không để tội phạm hoạt động phức tạp gây bức xúc trong dư luận. Phối hợp chặt chẽ với các cấp các ngành đoàn thể.
Triển khai đồng bộ các giải pháp, làm tốt công tác phòng ngừa xã hội, tuyên truyền các phương thức thủ đoạn của các loại tội phạm để người dân nâng cao cảnh giác.
Thực hiện cái chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh thì phòng cảnh sát hình sự cũng đã phối hợp với các đơn vị triển khai và nghiên cứu.
Đề xuất ban hành ra cái cuốn tài liệu tuyên truyền.
Và trong tháng 11 cũng đã.
Phổ biến bàn giao các cái cuốn tài liệu này cho công an các huyện, các đơn vị có liên quan để tổ chức tuyên truyền và in ấn phát hành tại địa bàn cơ sở.
Sau hơn một tháng ra quân, lực lượng công an toàn tỉnh đã điều tra khám phá trên 40 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Phát hiện xử lý 113 vụ với 130 đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Hai vụ, 204 đối tượng phạm tội về ma túy.
lực lượng công an có thể phát triển các vụ phạm tội về trật tự xã hội
Xử lý các hành vi vi phạm pháp luật về bảo vệ môi trường, vệ sinh an toàn thực phẩm.
Qua đó đã phát hiện xử lý 226 vụ với 215 cá nhân và 11 tổ chức vi phạm.
Đặc biệt, đã phát hiện bắt giữ, xử lý 82 vụ, 101 đối tượng liên quan đến pháo nổ.
Thu giữ hơn 661 kg pháo và 7,1 kg thuốc pháo, khởi tố 37 vụ, 38 bị can, xử phạt vi phạm hành chính.
Bốn vụ, 62 đối tượng, vận động thu hồi tiếp nhận 93 khẩu súng các loại, 85 viên đạn, 3 lựu đạn, 12 kíp nổ.
Cùng với trấn áp các loại tội phạm, Công an tỉnh Hải Dương cũng tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Trọng tâm là công tác quản lý ngành nghề kinh doanh có điều kiện, phòng chống cháy nổ, tăng cường công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Xử lý nghiêm các vi phạm về nồng độ cồn, ma túy, quá tải, xe khách, xe container.
Lực lượng cảnh sát giao thông tập trung xử lý quyết liệt tất cả các trường hợp vi phạm để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Bên cạnh đó thì lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện tăng cường công tác tuyên truyền đến tận người dân.
Các cơ sở trường học, giáo dục để tuyên truyền, phổ biến giáo dục để cho nhân dân, người tham gia giao thông biết.
Các nguyên nhân, những lỗi dẫn đến tai nạn giao thông biết để phòng ngừa và tránh hạn chế và để kéo giảm tai nạn giao thông trên địa bàn.
Các tổ công tác 151 tăng cường tuần tra kiểm soát theo phương án kế hoạch đề ra, kịp thời phát hiện, bắt giữ, xử lý các đối tượng vi phạm.
Công an các xã phường thị trấn có kế hoạch chi tiết cụ thể, tập trung bám sát địa bàn, chủ động kiểm soát tình hình.
Phân tích, đánh giá, dự báo sát, đúng để tham mưu và giải quyết hiệu quả các vấn đề nổi lên tác động đến an ninh trật tự ngay từ cơ sở.